Sáng nay mùng 7 tháng 5, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội mở phiên tòa phúc thẩm xét xử ông Đinh La Thăng và các bị cáo có kháng cáo trong vụ án xảy ra tại Tập đoàn Dầu khí Việt Nam PVN và Tổng công ty Xây lắp Dầu khí PVC.
Trong phần thủ tục bắt đầu phiên tòa, thư ký phiên tòa công bố cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị PVN Trịnh Xuân Thanh rút toàn bộ kháng cáo trước khi mở phiên tòa phúc thẩm vì lý do sức khỏe.
Trịnh Xuân Thanh là bị cáo chính trong vụ việc xảy ra tại PVN và PVC.
Sau khi có rút đơn kháng cáo, hội đồng xét xử đã ra quyết định đình chỉ vụ án đối với ông Trịnh Xuân Thanh, bản án sơ thẩm đã có hiệu lực pháp luật.
Phiên phúc thẩm dự kiến kéo dài từ ngày 7 tháng 5 đến ngày 16 tháng 5 do thẩm phán Nguyễn Văn Sơn làm chủ tọa.
Hai kiểm sát viên của Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao giữ quyền công tố, có gần 30 luật sư tham gia bào chữa.
Chủ tọa điều hành phiên tòa là thẩm phán Nguyễn Văn Sơn.
Phiên tòa được mở do có kháng cáo của các bị cáo trong vụ án cùng một số người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Đinh La Thăng kháng cáo, cho rằng án sơ thẩm quá nghiêm khắc, hội đồng xét xử chưa đánh giá đúng trách nhiệm của bị cáo trong vụ án.
Ba bị cáo còn lại mong cấp phúc thẩm xem xét giảm nhẹ hình phạt.
Đáng chú ý, Nguyễn Xuân Sơn, cựu phó tổng giám đốc PVN được triệu tập đến tòa với tư cách người làm chứng.